Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh, thành phố về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Trên phạm vi toàn quốc, dịch COVID-19 vẫn được kiểm soát.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhiều địa phương ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng tăng cao.
Nhất là sau khi biến thể Omicron thâm nhập vào nước ta.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương tập trung đánh giá những vấn đề đặt ra.
Khi số ca mắc tăng cao cũng như những vấn đề mới đột xuất cần lưu ý.
Quan tâm để có giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Đề xuất bổ sung các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt là về thuốc, vaccine phòng covid mười chín.
Theo nhận định của Bộ Y tế, đến nay, dịch COVID-19 cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Tuy nhiên, số mắc mới có xu hướng gia tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố trong tháng qua.
Với khoảng 50.000 đến 75.000 ca mỗi ngày, ngày cao nhất là hơn 125.
so với tháng trước số ca cộng đồng cả nước tăng lên một trăm chín mươi bảy chín số ca tử vong giảm bốn mươi bảy một
Số ca tử vong giảm.
47,1%. Tuy nhiên, số ca đang điều trị tại bệnh viện giảm 24,5%, số ca nặng, nguy kịch giảm 43,1%.
Tỷ lệ chết hoặc mắc của 30 ngày qua là 0,2%, giảm 0,8% so với tháng trước.
Biến thể Omicron có xu hướng gia tăng lây nhiễm nhanh trong thời gian gần đây.
Phổ biến ở các tỉnh thành phố, nhất là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, thay thế dần biến thể Delta.
Tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, Bộ Y tế đang phối hợp chặt chẽ.
Với Tổ chức Y tế Thế giới cũng như các tổ chức quốc tế, quốc gia khác theo dõi tình hình dịch COVID-19.
Cũng như cập nhật sự biến đổi của virus SARS-CoV-2 để có thể tham mưu Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định coi COVID-19 là bệnh lưu hành khi thời điểm thích hợp.
Hiện Bộ Y tế xây dựng một số nội dung điều chỉnh về cách ly y tế và biện pháp phòng tránh lây nhiễm.
Xin ý kiến của Ban chỉ đạo quốc gia để tạo điều kiện thuận lợi.
Bảo đảm thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Y tế đề xuất giảm thời gian cách ly y tế nhưng tăng cường khuyến cáo thực hiện biện pháp 5K.
Để hạn chế nguy cơ lây nhiễm do rút ngắn thời gian cách ly y tế.
Theo Bộ Ngoại giao, tính đến đầu tháng 3 này, Việt Nam đã đạt được thỏa thuận về công nhận hộ chiếu vaccine của 15 quốc gia.
Quốc gia này bao gồm Nhật Bản, Hoa Kỳ, Anh, Australia, Ấn Độ, Belarus, Campuchia, Philippines.
Palestine, Maldives, New Zealand, Sri Lanka, Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ và Singapore.
Hiện Bộ Ngoại giao vẫn đang tích cực vận động trao đổi với các nước khác nhằm thúc đẩy công nhận hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Trên tinh thần tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại của công dân.
Về phía Việt Nam, hiện nay vẫn đang công nhận hộ chiếu vaccine của 79 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thưa quý vị, thủ tục xác nhận F0 có lẽ là điều rất nhiều người dân Hà Nội băn khoăn những ngày gần đây.
Bởi trên thực tế thì tại nhiều cơ sở y tế vẫn chưa thể thống nhất được cách thức xác nhận.
Trong khi đó, những giấy tờ liên quan đến việc xác nhận F.
Hay F khỏi bệnh rất cần thiết để làm các thủ tục bảo hiểm hay được hưởng trợ cấp của nơi làm việc.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây.
Tại trạm y tế phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Những ngày gần đây, người dân xếp hàng rất đông để chờ test nhanh, xin giấy xác nhận F0 hoặc F0 khỏi bệnh.
Để lấy được những giấy tờ này, người dân tại đây phải tới trạm y tế, mang theo kit test nhanh, đợi nhân viên y tế lấy mẫu.
Sự là quá tải, quá đông.
Đến khi gọi ra không được thì là.
Hôm qua em gọi không nhầm là 13 cuộc điện thoại.
Thế nhưng mà không ai nghe, không ai bắt máy.
Em phải ra, ra thì đông quá mẹ đi về.
Về hôm nay mình phải đi sớm.
Cái tuổi cao đi lại nó cũng phức tạp.
F0 thì cần phải cách ly.
Nhưng mà bây giờ ra tập trung thế này thì cũng chẳng biết thế nào.
Đối với việc.
Thông tin liên lạc để đảm bảo thông suốt hơn nữa thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận là bổ sung thêm các số điện thoại đường dây nóng trên mỗi phường.
Hiện tại mỗi phường có 2 điện thoại thì chúng tôi sẽ dự kiến tham mưu bổ sung 3 đến 4 điện thoại để làm sao chúng ta có thể giải quyết được cái khâu ách tắc về vấn đề người dân hay công dân hay những người.
Bệnh mà gọi đến mà chưa được tiếp cận ngay cái thông tin đối với cơ sở y tế.
Việc quá tải F trên địa bàn Hà Nội đang là thách thức lớn của đội ngũ y tế cơ sở.
Nhân viên y tế với số lượng ít, mới đây, trạm y tế phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội phải huy động thêm nhiều sinh viên thực tập, y tế lưu động để đảm bảo có thể giải quyết thủ tục của người dân một cách nhanh nhất, bởi số F0 vẫn tăng lên mỗi ngày.
Các nhân viên y tế phải làm việc từ sáng sớm đến đêm, có bác sĩ.
Bản thân là F0 vẫn phải tiếp tục làm việc tại nhà.
Đến thời điểm này thì chúng tôi thấy cũng là quá tải.
Hiện nay đến một ngày bây giờ chúng tôi phải nhận đến mấy trăm cuộc điện thoại.
Không những về F0, F1 và những người đang là F0 có sẵn và người ta cần phải hỗ trợ.
Số điện thoại của chúng tôi gần như là không có lúc nào rời.
Chưa hết cuộc này ra thì cuộc kia đã vào rồi.
Trước tình hình quá tải ở các cơ sở y tế, các địa phương đã vận dụng nhiều cách để hỗ trợ tối đa người dân.
Tuy chưa có sự thống nhất trong quy trình xác nhận F ở mỗi xã phường.
Nhưng mỗi cán bộ địa phương vẫn đang nỗ lực để giảm tải thủ tục hành chính.
Giúp gỡ những khó khăn vướng mắt của người dân một cách nhanh nhất.
Vướng mắc trong thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội đối với F cũng đang khiến cho nhiều người lao động hoang mang lo lắng.
Trước thực trạng này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam kiến nghị Bộ Y tế khẩn trương ban hành thông tư.
Để hướng dẫn thủ tục hưởng trợ cấp ốm đau cho người nhiễm covid mười chín.
Bảo đảm quyền lợi bảo hiểm xã hội của người lao động.
Trường hợp Bộ Y tế chưa thể ban hành ngay thì cần có văn bản hoặc họp báo.
Để thông tin giải thích các thắc mắc về chế độ chính sách cho người bị mắc covid mười chín.
Để người lao động yên tâm điều trị bệnh, tránh tình trạng hoang mang lo lắng do thiếu thông tin như hiện nay.
Dẫn đến việc kẻ xấu lợi dụng xúi giục người lao động ngừng việc, đình công.
Tin an ninh trật tự, từ đầu tháng 10 năm 2021 đến cuối tháng 2 năm 2022.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo với thủ đoạn hết sức manh động.
Liều lĩnh, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Với tinh thần quyết tâm cao, công an thành phố Biên Hòa đã tích cực vào cuộc truy xét.
Và nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Bốn đối tượng gồm Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân.
Cả ba đều trú tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị bắt khẩn cấp.
Đây là nhóm đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Nạn nhân mà chúng thường lựa chọn là chị em phụ nữ đi một mình vào những cung đường vắng.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Khi phát hiện con mồi, chúng điều khiển xe áp sát để đối tượng ngồi sau chấp thời cơ giật tài sản.
Sau khi lấy được tài sản, các đối tượng này tìm cách tẩu thoát.
Còn các đối tượng đi xe ở phía sau cũng bám đuôi với mục đích cản đường.
Nếu bị hại hoặc người đi đường truy đuổi.
Tụi tôi đi chơi bời ngoài đường thì thấy những người phụ nữ đeo giỏ xách vậy.
Sơ hở thì tụi tôi có ra tay, tụi tôi giật cái giỏ của người ta. Về.
Tiền thì tụi tôi chia, còn điện thoại tụi tôi bán.
Bán xong rồi tôi cũng chia nhau ra xài.
Đâm bà Nghĩa, anh Dược, tôi và Phước chạy sau.
Reki injin khai sai.
Và để làm trận địa để cho Nam Nghĩa tẩu thoát.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên.
Thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tài sản mà các đối tượng chiếm được gồm hàng chục triệu đồng tiền mặt.
Nhiều điện thoại, túi xách, trang sức có giá trị khác.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền chia nhau.